Vừa qua ngày 29 tháng 2, thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cà Mau cho biết.
Bệnh nhân CVB 36 tuổi ở thành phố Cà Mau nghi mắc bệnh đậu mùa khỉ đã có kết quả dương tính.
Theo đó, bệnh nhân được xác định mắc đậu mùa khỉ, tên CVB, làm nghề lao động tự do.
Địa chỉ tại thành phố Cà Mau.
Vào ngày 19 tháng 2, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng nên đi khám.
Điều trị tại một phòng khám đa khoa tư nhân, được cho uống thuốc 3 ngày.
Nhưng tình trạng không thuyên giảm.
Bệnh nhân được hướng dẫn đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau khám.
Tại đây, bác sĩ khoa gia liễu đã thăm khám, hướng dẫn bệnh nhân lên bệnh viện Gia Liễu Cần Thơ.
Sau khi đến khám và điều trị ngoại trú tại bệnh viện Gia Liễu Cần Thơ.
Được chẩn đoán nghi ngờ mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Về dịch tễ, gia đình người bệnh B có 5 người, cha mẹ đi nước ngoài mới về khoảng 3 ngày trước.
Và hai người em hiện đang sinh sống ở xã Nguyễn Phích, huyện U Minh.
Ông Nguyễn Quang Phú, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cà Mau cho biết.
Ngày 28 tháng 2, qua kết quả xét nghiệm của Viện Pasteur tp hcm.
Tỉnh Cà Mau đã ghi nhận một trường hợp dương tính với bệnh đậu mùa khỉ.
Để kiểm soát ngăn chặn dịch bệnh, ngành y tế đã tăng cường công tác khử khuẩn.
Điều tra dịch tễ đối với những người tiếp xúc gần để phát hiện sớm ca mắc mới, kịp thời cách ly điều trị.
Trung tâm cũng đã tăng cường giám sát chặt chẽ dịch bệnh trên địa bàn.
Đồng thời phối hợp truyền thông, phòng chống bệnh đậu mùa khỉ tại cộng đồng bằng nhiều hình thức.
Chủ tịch ubnd tỉnh Cà Mau ngay sau đó cũng đã có công văn hỏa tốc chỉ đạo tăng cường phòng chống dịch bệnh đậu mùa khỉ.
Theo đó, chủ động giám sát, phát hiện sớm trường hợp mắc bệnh, kiểm soát dịch bệnh kịp thời để không bùng phát dịch bệnh.
Bệnh đậu mùa khỉ là một bệnh do virus đậu mùa khỉ gây ra.
Nó có thể lây truyền từ động vật sang người và cũng có thể lây truyền từ người sang người.
Ca mắc đậu mùa khỉ đầu tiên được ghi nhận trên thế giới vào năm 1970 tại Cộng hòa Dân chủ Congo.
Theo các bác sĩ, bệnh có triệu chứng gần giống với bệnh đậu mùa ở người, nhưng mức độ lây lan chậm hơn và mức độ bệnh cũng sẽ nhẹ hơn.
Chia sẻ bệnh đậu mùa khỉ, thạc sĩ bác sĩ Vũ Quốc Đạt, giảng viên bộ môn truyền nhiễm, trường Đại học Y Hà Nội cho biết. Vâng.
Bệnh đậu mùa khỉ là một bệnh truyền nhiễm, chúng ta có thể coi đấy là một bệnh truyền nhiễm cấp tính và đó là một bệnh lây truyền từ động vật sang người.
Có nghĩa rằng là virus này đầu tiên là từ động vật và sau đó virus lan sang người, và khi lan sang người rồi thì chúng ta trở thành một cái cơ thể có mang virus và chúng ta có thể lây bệnh này cho những người xung quanh.
Do cái đặc tính của virus đậu mùa khỉ mà hiện nay người ta đã thấy rằng là virus đậu mùa khỉ lây truyền chủ yếu qua đường tiếp xúc.
Khi chúng ta nói một bệnh lây truyền qua đường tiếp xúc thì thực tế là cái đường lây truyền của nó phức tạp hơn nhiều.
Bởi vì là khi một bệnh lây truyền qua đường tiếp xúc, nghĩa rằng là bệnh đó hoàn toàn có thể lây truyền cho người khác khi mà chúng ta tiếp xúc với cả người mắc bệnh.
Có thể là qua đường giọt bắn, có nghĩa rằng là chúng ta có virus trong người, chúng ta nói chuyện với một người ở khoảng cách gần và virus có thể theo nước bọt đi theo cái con đường nói chuyện bắn sang người đối diện.
Và người đối diện bằng một cách nào đó họ sử dụng tay, họ sử dụng các cái cơ thể của họ.
Làm cho họ bị nhiễm bệnh và từ đó nên họ tiến triển thành người mang bệnh.
Thứ hai là chúng ta có thể mắc bệnh thông qua các cái tiếp xúc về da và niêm mạc.
Các tiếp xúc ở đây có thể ở chỗ là chúng ta có thể có quan hệ tình dục với người mắc bệnh.
Chúng ta có thể sử dụng chung các cái dụng cụ, dùng chung các cái đồ vật với cả người mắc bệnh.
Từ đó làm cho chúng ta bị nhiễm virus, hoặc những cái tiếp xúc với bệnh nhân thông qua bàn tay, tiếp xúc với bệnh nhân thông qua các cái phần cơ thể.
Thì có thể làm cho chúng ta bị nhiễm bệnh.
Đối với cả bệnh đậu mùa khỉ hiện nay thì người ta xác định là phần lớn các cái trường hợp bị nhiễm đậu mùa khỉ xảy ra do các cái quan hệ tình dục.
Bởi vì khi mà một bệnh lây truyền qua đường tiếp xúc thì cái con đường tình dục nó là cái con đường mà tiếp xúc trực tiếp nhất, làm cho những cái người mà có quan hệ tình dục với bệnh nhân sẽ bị nhiễm bệnh.
Và đó cũng là cái đường lây truyền mà chúng ta thường thấy ở đây.
Bên cạnh các cái con đường lây nhiễm đậu mùa khỉ khác thông qua các cái đường tiếp xúc da và niêm mạc khác.
Thì đối với cả bệnh đậu mùa khỉ hiện nay thì đa phần những cái trường hợp bị mắc bệnh đều là những cái người mà xếp vào nhóm có nguy cơ.
Bao gồm những cái người là nam quan hệ tình dục đồng giới, những người bị các bệnh lý suy giảm miễn dịch, ví dụ như là HIV.
Thì đấy là những cái đối tượng mà có nguy cơ cao bị mắc.

Bệnh đậu mùa khỉ thì có.
Các cái biểu hiện chủ yếu là các cái biểu hiện của da và niêm mạc.
Tức là bệnh nhân sẽ xuất hiện các cái nốt phỏng.
Các cái nốt phỏng này có kích thước tương đối khác nhau nhưng mà có thể từ 3 cho đến 5 mm.
Và trên các cái nốt phỏng đó nó có thể diễn biến theo thời gian, làm cho các cái tổn thương ban đầu có thể là những cái rát sẩn, rát đỏ nhỏ.
Nhưng sau đó tạo thành các cái nốt phỏng.
Nốt phỏng này về sau có thể vỡ ra và tạo thành những cái mảng thâm nhiễm.
Cũng như tạo thành.
Cái nền tương đối là cứng ở trên da.
Và với đậu mùa khỉ, nếu mà chúng ta không chăm sóc tốt thì những cái tổn thương đó có thể để lại sẹo và cái nguy cơ bội nhiễm.
Thì những cái trường hợp tử vong mà được ghi nhận ở bệnh nhân đậu mùa khỉ thì người ta đã xác định được ra khá nhiều các cái triệu chứng khác nhau liên quan tới cả da và niêm mạc.
Thì các cái tổn thương ban trên da thì tôi cũng đã vừa đề cập.
Nhưng ngoài ra bệnh nhân có thể có các cái tổn thương khác.
Ví dụ như là tổn thương mắt.
Bệnh nhân có thể có các cái tình trạng bội nhiễm thêm vi khuẩn, làm cho tình trạng nhiễm trùng da và niêm mạc trở nên nặng hơn.
Bệnh nhân có thể có những tổn thương phổi.
Và phối hợp trên nền những cái bệnh nhân có các bệnh lý nền thì làm cho bệnh nhân có nguy cơ tử vong cao do bệnh truyền nhiễm này.
Triệu chứng phổ biến nhất của căn bệnh này đó là phát ban.
Phát ban toàn thân và hoặc ở bộ phận sinh dục, sau đó đến sốt.
Nguy cơ bùng phát dịch ở cộng đồng dân cư là thấp.
Nhưng nguy cơ với người đồng tính nam và những người hành nghề mại dâm là ở mức trung bình.
Tuy vậy, nguy cơ mắc đậu mùa khỉ phụ thuộc vào nhiều hành vi và tình trạng miễn dịch của cơ thể.
Vì thế, chúng ta vẫn thường có những người không phải là người đồng tính hay hành nghề mại dâm vẫn bị mắc bệnh.
Do họ có tiếp xúc với những người bị bệnh.
Virus đậu mùa khỉ hiện đang vẫn lưu hành ở động vật ở một số nước ở châu Phi.
Đây là nguồn lây nhiễm tiềm tàng khiến cho dịch bệnh đợt này có thể giảm dần nhưng đợt khác sẽ lại bùng phát.
Cho đến nay, các biến thể hiện tại, tỷ lệ mắc bệnh nặng và tử vong do đậu mùa khỉ còn thấp. Cho đến nay, với các biến thể hiện tại, tỷ lệ mắc bệnh và tử vong do đậu mùa khỉ thấp.
Con đường lây bệnh cũng khiến cho căn bệnh này hiện tại tập trung ở một số nhóm người dân cư cụ thể, ít khả năng lây lan ra cộng đồng.
Tuy nhiên, trong nhóm dân cư này, cụ thể ở đây đó là người đồng tính nam và những người hành nghề mại dâm.
Số người mắc bệnh sẽ tăng lên nhanh chóng, kèm theo biểu hiện trên da khiến cho họ dễ bị kỳ thị.
Vì vậy dấu bệnh không chữa trị kịp thời.
Và tiếp xúc nguồn lây tiềm ẩn trong cộng đồng.
Việt Nam cũng sẽ không khác gì với các nước trên thế giới cũng như các nước trong khu vực đang có nguy cơ bùng phát dịch bệnh này.
Tại Việt Nam, chúng ta đã phát hiện ra những người mắc bệnh không rõ nguồn lây, tức là đã có sự lây lan thầm lặng trong cộng đồng.
Số ca mắc sẽ tăng lên nhanh chóng nếu chúng ta không chẩn đoán kịp thời.
Người mắc bệnh không được xét nghiệm, chẩn đoán kịp thời, thậm chí nhiều nơi còn thiếu kit xét nghiệm.
Bên cạnh đó, chưa kể trong những năm vừa qua, tỷ lệ nhiễm HIV ở nhóm người đồng tính nam tại Việt Nam tăng nhanh chóng và ở mức cao.
Thật không may là đường lây chuyển HIV và đậu mùa khỉ tương đồng, nên có thể dự đoán rằng đậu mùa khỉ sẽ bùng phát ở nhóm người này nếu không có biện pháp phòng ngừa kịp thời.
Trong giai đoạn hiện nay, để phòng ngừa bệnh đậu mùa khỉ, người dân cần phải lưu ý những vấn đề sau đây.
Biết được dấu hiệu, triệu chứng của bệnh đậu mùa khỉ và tránh tiếp xúc với những người mắc bệnh hoặc nghi ngờ mắc bệnh.
Nếu bản thân có những dấu hiệu triệu chứng nghi ngờ thì nên tự cách ly và gọi điện tới cơ sở y tế để được hướng dẫn.
Người có nguy cơ cao mắc bệnh nên tiêm phòng vaccine phòng bệnh.
Theo các chuyên gia, đối với những người đã từng tiêm vaccine phòng đậu mùa khỉ thông thường cũng có nguy cơ mắc bệnh nhưng chỉ xuất hiện tại các triệu chứng nhẹ, không đáng lo ngại.
Bệnh đậu mùa khỉ hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu, nhưng bệnh thường nhẹ và có thể tự khỏi nếu đã tiêm vaccine.
Người bệnh chủ yếu sẽ được các bác sĩ kê đơn thuốc nhằm giảm đau và kháng viêm.
Để hỗ trợ điều trị bệnh nhanh chóng. Có thể tiêm vaccine phòng đậu mùa khỉ để hạn chế tối đa khả năng mắc bệnh.
Theo nghiên cứu, vaccine đậu mùa khỉ có thể hạn chế 85% mắc đậu mùa khỉ.
Ngành y tế cũng cần phải cảnh sát với bệnh, nghĩa là khi bệnh nhân đến khám, nhân viên y tế cũng phải nhận biết được những dấu hiệu, làm xét nghiệm và cách ly một cách kịp thời.
Tuyệt đối không được phân biệt kỳ thị với người mắc bệnh, vì như vậy sẽ càng tạo áp lực khiến cho họ không khai báo hoặc trốn tránh khai báo.
Đối với người dân thì nên.
Giảm và tránh hành vi nguy cơ, nên hiểu rõ bạn tình của mình.
Nhận biết được những dấu hiệu của bệnh đầu mùa khỉ để đi khám cách ly kịp thời để phát hiện bệnh.
Bệnh đậu mùa khỉ không dễ dàng lây lan cho tất cả mọi người trong cộng đồng.
Chỉ dễ lây lan trong một số nhóm người ở nguy cơ cao như đồng tính ở nam, người song giới.
Người có nhiều bạn tình quan hệ tình dục không an toàn, không bảo vệ bằng bao cao su.
Cùng với đó, bệnh đậu mùa khỉ có thể lây do tiếp xúc trực tiếp với những người mắc bệnh.
Theo hình thức giọt bắn qua dịch tiết.
Do vậy, người dân khi tiếp xúc gần với những người có triệu chứng nghi ngờ mắc đậu mùa khỉ.
Nếu có các nghi ngờ triệu chứng đậu mùa khỉ thì cần phải đến cơ sở y tế địa phương.
Để được chẩn đoán xác định và chủ động cách ly, tránh lây lan cho cộng đồng.
Chủ động kiểm soát tốt dịch bệnh tại Việt Nam, Bộ Y tế cũng đã xếp đậu mùa khỉ là bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Đây là nhóm bao gồm những bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, có khả năng lây chuyển nhanh và có thể gây tử vong.
Với những ca bệnh ghi nhận tại Việt Nam trong thời gian gần đây.
Cần phải tiếp tục điều tra dịch tễ, giám sát ca bệnh có tiếp xúc với những người đi từ vùng dịch.
Nguy cơ đến đâu đáp ứng đến đó để không mất kiểm soát dịch bệnh.
Cũng như không gây tốn kém nguồn lực vì lúc này có rất nhiều dịch bệnh khác nhau đang bùng phát.
Như sốt xuất huyết, tay chân miệng.
Bên cạnh đó cũng cần phải lưu ý rằng tiếp tục tăng cường giám sát cửa khẩu.
Người đi từ vùng dịch về, giám sát cộng đồng và ghi nhận bệnh nhân từ nơi khác đến.
Việc phát hiện sớm ca bệnh trong cộng đồng đóng vai trò rất quan trọng trong việc khoanh vùng, cách ly, tránh lây lan.